Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt đề án chính sách đặc thù hỗ trợ từ ngân sách nhà nước, đầu tư cơ sở vật chất cho hoạt động tuyên truyền, phổ biến phim tới vùng sâu vùng xa, vùng dân tộc thiểu số, vùng biên giới hải đảo, vùng đặc biệt khó khăn.
Nhà nước đầu tư trang thiết bị phù hợp cho một số trung tâm phát hành phim và chiếu bóng, trung tâm điện ảnh do ngành văn hóa, thể thao và du lịch quản lý.
Cụ thể, trang bị 68 bộ thiết bị chiếu phim cho các đội chiếu phim lưu động thuộc Trung tâm Phát hành phim và Chiếu bóng, Trung tâm Điện ảnh các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có điều kiện đặc thù.
Bên cạnh đó, trang bị 25 phương tiện vận chuyển chuyên dùng cho 25 trung tâm phát hành phim và chiếu bóng, trung tâm điện ảnh của các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có điều kiện đặc thù.
Nội dung đầu tư cơ sở vật chất, thiết bị chiếu phim, ô tô chuyên dùng chiếu phim lưu động.
thực hiện trong hai năm từ hai nghìn mười năm

Đầu tư cơ sở vật chất cho một số đội chiếu phim lưu động nhằm tuyên truyền phổ biến phim tới vùng sâu, vùng xa, vùng dân tộc thiểu số, biên giới, hải đảo, vùng đặc biệt khó khăn giai đoạn 2017-2018 là 41,65 tỷ đồng.